Quảng Ninh. Gia đình ông có truyền thống 15 năm nuôi cá song trong lồng nước mặn.
Hiện tại gia đình ông đang sở hữu trên 1.000 m hai lồng cá, sản lượng khoảng 10 tấn mỗi năm.
Gia đình ông cũng có nhu cầu vay vốn từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Tuy nhiên, nguồn vốn này thực tế thấp hơn nhiều so với nhu cầu sản xuất của gia đình ông.
Trước thì cũng có vay được một số vốn của bên ngân hàng chính sách, mà chỉ được có mấy chục triệu thôi. Thế thì nói chung là bây giờ là cái số vốn là vẫn còn thiếu hụt quá nhiều. Đấy. Thì cũng mong là các chính quyền tỉnh, thành phố thì là hỗ trợ cho dân chúng tôi là làm sao nó nhiều nhiều một chút thì để gọi là kinh doanh thì nó có hiệu quả hơn.
Quảng Ninh là tỉnh có tốc độ đô thị hóa nhanh, tỷ lệ người nghèo và cận nghèo thấp.
Nhu cầu về vay giải quyết việc làm tại chỗ cho sản xuất nuôi trồng thủy sản khá cao.
Vì thế nguồn vốn cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm mới chỉ đáp ứng được 1/3 so với nhu cầu thực tế.
Nguồn vốn thì đến nay thì cái chủ trương chỉ cho những hộ vay giải quyết việc làm được 50 triệu thôi.
Nhưng mà các hộ đầu tư như nuôi lồng bè thì cũng là đầu tư rất lớn, cần cái số tiền là phải lớn.
Nhưng chúng tôi cũng đề nghị chỗ ngân hàng chính sách của tỉnh cũng là trung ương quan tâm đối với các hộ này để phát triển kinh tế và nhân rộng cái mô hình này ra.
Để làm sao phát triển cho nó phát triển kinh tế nó nâng cao và cho nó đáp ứng và làm giàu cho địa phương.
Cũng là làm giàu cho gia đình.
Tương tự, khảo sát trên một số địa phương khác cho thấy mức cho vay tối đa 50 triệu đồng một lao động là thấp so với yêu cầu sản xuất kinh doanh.
So với một lao động thì như vậy là hơi thấp.
Nếu mà mình nâng cái mức cho vay lên 70 triệu một lao động và đồng thời cái lãi suất đó mình cũng đẩy đẩy lên một tí.
Thì đẩy thêm cái lãi suất lên.
Cũng có thể vay được, cũng tạo điều kiện cho mọi người giải quyết được cái việc làm cần thiết trong gia đình.
Một trường hợp khác là anh Hoàng Anh Sơn, trú tại thôn Hợp Thành, xã Thành Hưng, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Sau một năm học tại trường đại học, thấy không phù hợp, anh đã nghỉ học và đi nghĩa vụ quân sự.
Trong thời gian đó, anh được hỗ trợ học nghề cơ khí.
Sau khi ra quân, trở về quê hương, được sự giúp đỡ của huyện đoàn Thạch Thành cho vay vốn.
Anh đã mạnh dạn mở xưởng cơ khí.
Đến nay, công việc của anh tương đối thuận lợi.
Sưởng cơ khí của anh đã tạo công ăn việc làm thường xuyên cho từ 7 đến 8 lao động với mức thu nhập ổn định.
Tuy nhiên, mức vốn ban đầu cho vay từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Cũng là mức vay khởi điểm, phục vụ được đầu tư ban đầu cho cơ sở.
Được tiếp cận nguồn vốn rồi và được sử dụng cái đồng vốn vay từ quỹ quốc gia.
Thì tôi nhận thấy là cái chính sách đó rất là ưu đãi.
Đối với những hộ kinh doanh cá thể như tôi, và cái mức lãi suất thì rất là tốt.
Để nói về 250 triệu bước đầu thật sự là cũng không biết bao nhiêu là đủ.
Nhưng mà với trong cái tầm kiểm soát của mình thì mình cũng phải cố gắng để vận dụng từ từ thôi.
Tôi đang muốn đề xuất là sẽ là cao hơn và nâng cái mức vay là lớn hơn.
Cái lãi suất thì nếu như mà mình đã.
Là có một cái cơ sở vững chắc rồi thì lãi suất hơn cũng không sao cả.
Xã Thành Hưng, huyện Thạch Thành là một xã thuần nông miền núi.
Thời gian qua thực hiện chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Chuyển đổi cơ cấu kinh tế, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Tỷ lệ thanh niên trong nông thôn chưa có việc làm thường xuyên.
Thời gian lao động thường xuyên chiếm trên 80.
Tuy nhiên, do nguồn vốn thấp.
Địa phương cũng mới chỉ sắp xếp được cho vay giải quyết việc làm còn rất nhỏ.
Trên địa bàn xã thì trong cái.
Quá trình là thực hiện cái nhu cầu vay vốn để tạo việc làm trong nhân dân.
Thì trong các cái mô hình để sản xuất thì đối với cái số tiền mà đầu tư.
Về cái tạo việc làm đối với địa bàn xã là cũng đang còn rất ít.
Thì trên địa bàn xã chỉ được có hai trường hợp, hai mô hình.
Là được tạo điều kiện để vay vốn để tạo việc làm.
Hàng năm thì đơn vị cũng đã phối hợp với phòng tài chính.
Tham mưu cho Hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân huyện để dành một phần ngân sách địa phương chuyển sang.
Thì năm 2018 thì đơn vị cũng đã tiếp nhận được 500 triệu từ ngân sách của địa phương.
Thêm vào đó thì ngân hàng Chính sách thì với cái chương trình mà hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp.
Của Tỉnh đoàn tỉnh Thanh Hóa thì Ủy ban nhân dân tỉnh cũng giao cho Tỉnh đoàn tỉnh Thanh Hóa.
Quản lý cái nguồn quỹ này.
Thế thì tranh thủ cái việc đó thì ngân hàng cũng đã phối hợp với huyện đoàn huyện Thạch Thành.
Tìm các dự án đối với các thanh niên mà có nhu cầu lập nghiệp đấy.
Thì hỗ trợ các anh để tiếp cận nguồn vốn đó.
Sau 3 năm thực hiện chương trình cho vay giải quyết việc làm, ngoài những kết quả thấy rõ.
Hoạt động cho vay vốn tạo việc làm từ Quỹ Quốc gia việc làm gặp những khó khăn hạn chế.
Chất lượng việc làm tạo ra chưa cao, chưa có sự đồng đều tại các địa phương.
Căn bản vẫn phân chia nguồn vốn theo định mức khu vực mà chưa có những nghiên cứu sâu.
Đáp ứng việc làm và phát triển.
Theo khu vực, theo vùng.
Cái nguồn vốn của chúng ta cũng rất là ít, không đủ để mà đáp ứng được cái nhu cầu.
Của cái người lao động và các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thứ hai là cái mức lãi suất cho vay chúng ta cũng phải tính làm sao cho nó hợp lý.
So với cái thực tiễn, so với mặt bằng lãi suất để làm sao tránh lạm dụng, tránh sử dụng.
Không đúng cái mục đích.
Nguồn vốn cho vay của Quỹ quốc gia về việc làm còn hạn chế.
Hàng năm, ngân sách nhà nước bổ sung vốn còn rất thấp.
Từ năm 2016 đến nay, ngân sách nhà nước không cấp bổ sung cho quỹ.
Nguồn vốn của quỹ chỉ được bổ sung một phần do tiền lãi cho vay.
Do Ngân hàng Chính sách Xã hội tự huy động.
Một phần nguồn vốn địa phương ủy thác cho vay để giải quyết việc làm.
Nên chỉ đáp ứng được 30 đến 35% nhu cầu vay vốn tạo việc làm.
Hiện nay trên địa bàn chúng tôi thấy thế này.
Là cái suất đầu tư của Quảng Ninh nói riêng cũng như là toàn quốc ấy.
Thì tôi thấy là cái mức vay 50 triệu để tạo ra việc làm hoặc duy trì việc làm cũng là thấp.
Rồi là kể cả 1 tỷ cho cơ sở sản xuất kinh doanh.
Và so với lại cái trượt giá, giá cả thị trường và cái chi phí đầu tư.
Cho nên là tôi nghĩ là cái này cũng là cần phải có cái nâng lên.
Mặc dù đây là chính sách ưu đãi của nhà nước.
Thì cái lãi suất cho vay của cái chương trình giải quyết việc làm.
Hiện nay thì cũng chỉ ngang bằng với lại cái chương trình cho vay hộ nghèo.
Và trong khi đó cái đối tượng hộ nghèo là đối tượng yếm thế.
Thì nó lãi suất như thế là hợp lý.
nhưng cái chương trình giải quyết cho vay việc làm cũng bằng cái lãi suất cho vay hậu nghèo
Tôi cho rằng là cũng không hợp lý lắm.
Bởi vì cái đối tượng này không phải là nghèo.
Và để giải quyết việc làm và thậm chí có cơ hội vươn lên làm giàu.
Cũng cần có cái điều chỉnh.
Tập trung giải quyết thêm.
Cái mức cho vay hiện nay còn thấp.
Rồi thời hạn cho vay ấy.
Cũng còn ngắn.
Và đặc biệt là các cái cởi mở khác.
Để tạo thuận lợi cho người dân.
Mà đặc biệt trong cái xu hướng 4.0 này.
Có thể cách thức cho vay cũng phải đổi.
Đương nhiên đây là những vấn đề sẽ tháo gỡ dần dần.
Và chúng tôi hy vọng rằng.
Thời gian tới.
Cái cho vay từ Quỹ quốc gia giải quyết việc làm.
Và chương trình giải quyết việc làm này sẽ trở thành trụ cột.
Để trong thực hiện các chương trình mục.
Quốc gia của Chính phủ.
Cũng như trụ cột trong hoạt động tín dụng của ngân hàng chính sách xã hội.
Bên cạnh đó.
Một số quy định về cho vay từ chương trình cho vay giải quyết việc làm.
Vẫn chưa phù hợp với thực tiễn.
Như quy định về lãi suất.
Về mức vay, tài sản bảo đảm.
Đối với cái mức lãi suất cho vay của Quỹ Quốc gia việc làm.
Thì hiện nay đang bằng với cái mức lãi suất cho vay hộ nghèo.
Thì cái tâm lý những đối tượng đã được thụ hưởng rồi.
Thì người ta đang cái.
Trông chờ ỷ lại.
Và cứ muốn sử dụng vốn.
Trả nợ và tiếp tục sử dụng cái nguồn vốn đấy.
Nên đó là cũng là một cái mà.
Cái khó khăn.
Cái mức cho vay đối với cơ sở sản xuất kinh doanh hiện nay trên một dự án.
Thì đang ở mức nhỏ thấp.
Mới 1 tỷ đồng thôi.
Thì cái nhu cầu đối với địa phương thì những cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thì người ta sử dụng được nhiều lao động.
Thu hút được nhiều lao động.
Thì người ta muốn nâng cái mức đó lên.
Đấy, nâng mức lên.
Thì có thể là nâng lên đến 2 tỷ đồng.
Và thứ hai là cái tài sản đảm bảo.
Đối với người.
Hiện nay đang quy định là.
Từ 50 triệu đồng trở lên.
Thì đó cũng là một cái hạn chế.
Riêng Quảng Ninh.
Nói riêng cũng như là.
Là toàn quốc nói chung thì hiện nay.
Thực hiện cái chỉ thị 40.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng về tín dụng chính sách.
Cái chương trình mà chuyển vốn từ.
Bên Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ủy thác cho.
Ngân hàng Chính sách để cho vay.
Quảng Ninh mới chuyển sang được 166 tỷ.
Trong đó là dành 106 tỷ.
Để mà cho vay giải quyết việc làm.
Thì đây là con số thì.
Chiếm tỷ trọng không cao.
Nhưng nó rất là ý nghĩa.
Cho cái chương trình này.
Tuy nhiên.
Hiện nay đối với Quảng Ninh.
Cái tiềm lực.
Ngân sách địa phương.
Rồi là với cái nhu cầu.
Của địa phương thì tôi cho rằng.
Nguồn lực này chuyển sang.
Cũng vẫn còn là khiêm tốn.
Cho nên là.
Đợt tới thì cũng rất mong muốn.
Là ngoài cái nguồn lực trung ương.
Thì địa phương cũng cần phải có quan tâm.
Để mà chuyển cái nguồn vốn sang cho.
quỹ thác qua ngân hành chính sách
Để đáp ứng cho cái đối tượng này.
Bên cạnh đó.
Theo ý kiến của Cục Việc làm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Vẫn đang có một khoảng trống lớn.
Đối với các đối tượng xã hội đặc biệt.
Như đối tượng sau khi mãn hạn tù.
Trở về quê hương.
Đối tượng sau cai nghiện trở về cộng đồng.
Ngoài ra, việc thực hiện hiệu quả nguồn vốn.
Cũng cần đặt vấn đề về thanh kiểm tra.
Giám sát của các bộ ngành cấp chính quyền.
Đối với hoạt động cho vay.
Từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Mặt khác cũng cần đào tạo tập huấn nghiệp vụ.
Đối với cán bộ ngân hàng chính sách xã hội.
Thực hiện cho vay vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Nhất là nghiệp vụ thẩm định.
Cho vay, xác định giá trị tài sản bảo đảm.
Kiểm tra sau khi cho vay.
Chúng tôi cho rằng có 5 cái hỗ trợ.
Hỗ trợ thứ nhất.
Là hỗ trợ về mặt định hướng sản xuất.
Hỗ trợ thứ hai là hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Hỗ trợ thứ ba.
Mới là hỗ trợ về vốn.
Hỗ trợ thứ tư.
Là hỗ trợ về thị trường đầu ra của.
Sản phẩm sản xuất kinh doanh.
Và hỗ trợ thứ năm.
Tức là hỗ trợ quản trị.
Cái tài chính vi mô.
Quản trị cái.
Cái nguồn vốn vay.
Mà làm sao cho đối tượng vay.
Sử dụng đồng vốn vay nó có hiệu quả.
Những vấn đề này đặt ra phương án giải quyết.
Trong thời gian tới để chương trình.
Cho vay giải quyết về việc làm được phát huy hiệu quả.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng cần.
Tích cực chủ động trong việc nâng cao.
Nội lực địa phương, tập trung vốn vào.
Các chương trình giải quyết việc làm trọng tâm tại địa phương.
Hiện nay thì.
Các địa phương.
Cũng đã đang tập trung.
Để mà chúng ta.
Hỗ trợ cho.
Các cái nhóm đối tượng.
Trong đó thì có đối tượng là.
Là những cái người.
Mà thuộc các cái khu vực chuyển đổi mục đích.
Sử dụng đất.
Tôi đến làm đường giao thông, làm sân bay.
Làm các công trình công cộng.
Và chúng ta cũng.
Đồng thời là thực hiện.
Cái nghị định số 40.
Cái thông tư số 44 của Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Hướng dẫn đối với.
giải quyết phần làm dạy nghề giải quyết phần làm
Cho đối tượng mãn hạn tù.
Thì các địa phương hiện nay đang triển khai.
Để tạo ra nguồn vốn hùng hậu.
Thì phải đa nguồn.
Chúng tôi cũng đang tham mưu.
Cho các chính quyền địa phương.
Khi dành nguồn vốn ngân sách chuyển sang.
Trong đó chủ yếu.
Dành để tập trung cho các chương trình giải quyết.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đề xuất.
Để kêu gọi các tổ chức.
Cá nhân khác.
Có những cái đầu tư hợp lý.
Trong các chương trình mình, trong đó có phần để.
Để cho cái nguồn vốn.
Cho chương trình này.
Ngoài ra thì cũng còn nhiều việc cần phải tiếp tục.
Đó là lãi suất.
Lãi suất hiện nay thì chương trình này.
Đang sử dụng bằng.
Lãi suất cho vay với chương trình.
Tuy nhiên chúng tôi đi theo hướng.
Có thể nâng lãi suất lên.
Để dành nguồn lực đấy.
Dành nguồn lực đấy.
Để tăng thêm nguồn vốn.
Và kích thích các tổ chức đơn vị.
Bỏ thêm nguồn vốn này cho chương trình này.
Hy vọng thời gian tới.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam.
Cùng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Sẽ có những giải pháp tổng thể.
Để nâng cao hiệu quả hơn nữa chương trình cho vay.
Giải quyết việc làm.
Đáp ứng mục tiêu các chương trình mục tiêu quốc gia.
Về xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Các chương trình phát triển nông nghiệp, nông thôn.
Nông dân trong giai đoạn mới.
Đến đây thì thời lượng của chương trình.
Tạp chí Lao động và Xã hội tuần này cũng đã hết.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.